Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Nguyễn Vũ Bảo Hoàng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức, Thủ Đức House về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Nguyễn Vũ Bảo Hoàng sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Hiện cư ngụ tại một trung cư ở phường An Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang mở rộng điều tra vụ án, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Được biết, công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức hoạt động trong nhiều lĩnh vực như đầu tư và kinh doanh địa ốc.
Thực hiện các dự án xây dựng khu nhà ở, trung cư, chợ, kinh doanh xăng dầu, khách sạn, nhà hàng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận vừa triệt xóa đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức cá cược trực tuyến qua mạng internet.
Đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Hoàng Gia Bảo, sinh năm.
1986. Khám xét nơi ở khẩn cấp của Nguyễn Hoàng Gia Bảo cùng 6 đối tượng có liên quan.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ gần 436 triệu đồng, 17 điện thoại di động.
Ba máy tính xách tay.
Máy tính bảng.
Hai xe ô tô du lịch 4 chỗ.
Ba thẻ tín dụng.
Một khẩu súng bắn đạn bi sắt.
Cùng một số chứng cứ tài liệu liên quan.
Theo đó, Bảo đã sử dụng hai tài khoản Super Master phân cấp 11 tài khoản Master.
Và 28 tài khoản agen để chuyển giao cho nhiều đối tượng tham gia đánh bạc.
Dưới các hình thức cá cược bóng đá, đánh bài trực tuyến.
Từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 15 tháng 10, đường dây đánh bạc do Bảo điều hành.
Với tổng số tiền điểm cá cược lên đến 14 triệu điểm.
Ước tính hơn 700 tỷ đồng với trên 500 đối tượng tham gia.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Thị Trúc Quy, 20 tuổi.
Tạm trú tại phường Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 20 tháng 11 năm 2021, Trần Thị Trúc Quy thấy một tài xế taxi.
Có chiếc điện thoại iPhone 11 Pro Max nên đã làm quen và xin số điện.
Sau đó giả vờ điện thoại của mình hết pin, Quy hỏi mượn điện thoại của nạn nhân rồi bỏ trốn.
Bán được 13,5 triệu đồng.
Qua điều tra, Trần Thị Trúc Quy liên quan đến nhiều vụ lừa đảo khác.
Thủ đoạn của đối tượng là làm quen với nhiều người.
Sau đó mượn giấy tờ cá nhân để mua điện thoại trả góp.
Rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố ba bị can gồm Nguyễn.
Tâm, Trần Khánh Tài và Nguyễn Phước Thời cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua quá trình điều tra, các đối tượng khai nhận vào khoảng giờ ngày 16 tháng 11.
Ba đối tượng trên điều khiển phương tiện từ tỉnh Sóc Trăng đến thị trấn Đầm Dơi, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Và bàn nhau đi trộm cắp tài sản để tiêu xài.
Sau khi thống nhất, Tâm, Tài đã đột nhập vào biêu điện huyện Đầm Rơi.
Phối hợp cùng Thời thực hiện hành vi trộm cắp sắt.
Sau đó chở kết sắt về hướng thành phố Cà Mau.
Trên đường đi, Thời bị lực lượng tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự tổ 21.
Công an tỉnh Cà Mau phát hiện và bắt giữ cùng tăng vật.
Còn Tâm và Tài bỏ trốn.
Điều tra mở rộng, công an huyện Đầm Dơi phối hợp cùng đơn vị có liên quan.
thuộc công an tỉnh Bạc Liêu và Sóc Trăng.
Truy tìm bắt được Tâm và Tài.
Được biết, Tâm, Tài và Thời từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tài từng có tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa án nhân dân tỉnh Con Tum vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án giết người.
Án mạng xảy ra xuất phát từ mâu thuẫn trong cuộc sống vợ chồng.
Và là hệ quả của hành vi bạo lực gia đình ở một số xã vùng sâu vùng xa.
Theo cáo trạng vào khoảng 11 h ngày chín tháng 3 năm 2021.
A Biết, chú tại xã Hiếu, huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Bảo vợ mình là Y Nhơn đi xách nước về nấu cơm.
nhưng y nhân không đi tự nhiên bảo vợ mình là y nhân đi xách nước về nấu cơm
Uống rượu với một số người trong thôn.
Tức giận, A Biết đã dùng một cây gỗ đánh vào mạn sườn bên trái của Y Nhơn.
Làm y Nhơn ngã xuống đất.
Sau khi trở về nhà, giữa hai người tiếp tục xảy ra cãi vã.
A Biết đã dùng tay bẻ mạnh đầu của Y Nhơn.
Hậu quả y Nhơn gãy đốt sống cổ.
Kết luận của cơ quan chức năng, y Nhơn tử vong do đa chấn thương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt A Biết 18 năm tù về tội giết người.
Xông vào nhà đánh.
Người, 8 đối tượng trú trên địa bàn tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị công an huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam ra quyết định khởi tố.
Trước đó do mâu thuẫn cá nhân với anh Huỳnh Văn Lai.
Sinh năm 1991, trú tại xã Phước Trà, huyện Hiệp Đức.
Võ Thị Tâm gọi điện nhờ Nguyễn Tiến Dũng lên nhà đánh anh Lai.
Dũng đồng ý và rủ thêm 7 đối tượng khác tham gia.
Sau đó tám đối tượng trên bàn bạc thống nhất kế hoạch.
Và đến xông vào nhà riêng để đánh anh Lai.
lúc này anh phạm công tuấn sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
Trú tại huyện Phú Ninh đang ngồi tại đây.
Thấy nhóm đối tượng xông vào nhà, anh Lai bỏ chạy.
Nhóm đối tượng quay sang tấn công anh Tuấn.
Làm anh này bị thương tích 15%.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Các tỉnh miền Tây đồng loạt ghi nhận ca mắc COVID-19 tăng rất cao.
Theo lãnh đạo ngành y tế ở miền Tây, nhiều người đã tiêm đủ hai liều vaccine vẫn mắc covid mười chín.
Nhưng không có triệu chứng hoặc diễn biến nhẹ.
Vào sáng ngày 25 tháng 11, Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu ghi nhận 617 ca F0 mới.
Tăng 199 ca so với ngày trước.
Đây là ngày có số lượng F cao nhất từ trước đến nay tại Bạc Liêu.
Được phát hiện bằng xét nghiệm PCR trong 24 giờ.
Tại Sóc Trăng, trong 24 giờ qua, tỉnh này phát hiện 491 F mới.
Trong đó 140 trường hợp là F1 trở thành F.
Ba trường hợp đến từ tỉnh khác, 65 người trong khu vực phong tỏa.
Và có đến 283 trường hợp phát hiện qua sàng lọc cộng đồng.
Là một trong ba tỉnh thành miền Tây có số lượng F tăng cao trong 24 giờ qua.
Cần Thơ ghi nhận 942 F mới, nâng tổng số ca nhiễm của Cần Thơ lên 20.026 người.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ yêu cầu người dân chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine.
Phòng covid mười chín, hạn chế di chuyển ra khỏi nơi ở.
Ngày 25 tháng 11, Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc gửi Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa, Bệnh viện Bạch Mai.
Về việc tăng cường cấp cứu, điều trị các trường hợp sự cố tiêm chủng vaccine tại tỉnh Thanh Hóa.
Làm hai người tử vong và ba người đang được cấp cứu sau khi tiêm.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế của Thanh Hóa chỉ đạo cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn phối hợp, tập trung mọi nguồn lực.
Theo dõi sức khỏe, cấp cứu điều trị cho các trường hợp gặp sự cố tiêm chủng.
Trong quá trình theo dõi cấp cứu điều trị nếu có khó khăn đề nghị báo cáo khẩn về Bộ Y tế.
thuộc Cục Quản lý Khám và Chữa Bệnh để được hỗ trợ.
Đồng thời chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng tự kiểm tra, đánh giá, rà soát, khắc phục các nguy cơ chưa an toàn.
Theo hướng dẫn tại quyết định số 3518 QD bit ngày 20 tháng 7 năm 2000.
Nếu không đạt thì tạm đình chỉ để bổ sung chấn chỉnh.
Sở Y tế Thanh Hóa báo cáo Bộ Y tế để tiếp tục huy động chuyên gia hỗ trợ cấp cứu người bệnh nếu cần.
Để tiếp tục, Bộ Y tế cũng yêu cầu Bệnh viện Bạch Mai khẩn trương cử đội cấp cứu, bác sĩ điều dưỡng hồi sức tích cực.
Chi viện cho Sở Y tế Thanh Hóa để kịp thời cấp cứu người bệnh.
Đã được công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với trung tâm y tế.
Thành phố Bắc Giang tổ chức tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Do đặc thù của đợt tiêm chủng lần này là dành cho các đối tượng đang chấp hành án phạt tù và chờ thi hành án.
Nên yêu cầu đối với tất cả các đơn vị thực hiện nhiệm vụ là phải đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn.
Trong đó, trại tạm giam công an tỉnh Bắc Giang đã chủ động xây dựng phương án, phân công rõ nhiệm vụ.
Trách nhiệm của các lực lượng tham gia để triển khai thực hiện thống nhất hiệu quả.
Bảo vệ các hoạt động, ví dụ như con người, lực lượng bảo vệ đảm bảo an ninh an toàn.
Và vừa đảm bảo cho cái việc phòng chống dịch chung của đơn vị, đặc biệt của can phạm nhân và các lực lượng đến làm việc.
Thứ hai nữa là đảm bảo tốt cho công tác tiêm chủng phòng chống Covid để đạt hiệu quả tốt nhất.
Có rất nhiều phương án đặt ra, ví dụ như là đảm bảo cho an toàn trong lúc tiêm, rồi thì xử lý sau tiêm như thế nào.
Thì chúng tôi cũng đều phối hợp với lực lượng chặt chẽ và đảm bảo đúng thời gian, thời điểm và các cái vấn đề nêu trong phương án kế hoạch.
Trước khi buổi tiêm chủng diễn ra, Bệnh xá Công an tỉnh Bắc Giang cũng đã có sự phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Bắc Giang.
Đã chuẩn bị chú đáo các điều kiện để triển khai thực hiện tiêm chủng như bố trí khu vực chờ trước tiêm chủng, theo dõi và xử trí tai biến sau tiêm chủng 30 phút.
Đảm bảo thông thoáng, đủ ghế ngồi, đảm bảo công tác phòng chống dịch theo quy định, bố trí khu vực tiêm chủng theo quy tắc một chiều theo thứ tự.
Khu vực chờ trước tiêm chủng, bàn đón tiếp, hướng dẫn, bàn khám sàng lọc và tư vấn trước tiêm chủng, bàn nhập số liệu tiêm chủng, khu vực theo dõi và xử trí tai biến sau tiêm chủng.
Trước khi mà triển khai thì chúng tôi cũng có cái sự tiền trạm đến để có cái xem là để chuẩn bị về cái nhân lực cũng như là về vật tư.
Thì đến thời điểm này là chúng tôi cũng đã có sự phối kết hợp tương đối là nhuần nhuyễn giữa hai bên và trong quá trình làm thì cũng không có cái vấn đề.

Đồng thời là cũng không có cái phản ứng nặng sau tiêm. Về cơ bản là chúng tôi cũng chuẩn bị lực lượng tương đối đông đủ để phục vụ cho cái tiêm của các can phạm nhân.
Do đã được tuyên truyền, vận động về lợi ích cũng như về nguy cơ của dịch bệnh, nên hầu hết các can phạm, phạm nhân đủ điều kiện sức khỏe đều tự nguyện viết cam kết đồng ý tiêm vaccine.
Chỉ sau một buổi sáng đã có gần 600 người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân, đạt 83,30% được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Quá trình tiêm chủng được đảm bảo an ninh trật tự, đồng thời đảm bảo các quy định về phòng chống dịch cho người bị tạm giữ, tạm giam, phạm nhân và lực lượng cán bộ các ngành thực hiện nhiệm vụ.
Tôi vừa mới được tiêm Covid-19 xong nhưng mà cảm thấy người tôi vừa mới tiêm xong không có hiện tượng gì, vẫn khỏe mạnh bình thường.
Chúng tôi là can phạm được, nói chung chúng tôi nghe được tin là các can phạm được tiêm thì chúng tôi là rất vui, bởi vì nói chung là chúng tôi tiêm là chúng tôi rất yên tâm để phòng bệnh Covid-19.
Việc thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người bị tạm giữ, tạm giam, phạm nhân thể hiện tính nhân văn, sự quan tâm của các cấp, các ngành và lực lượng công an về quyền lợi, sức khỏe.
Đối với người bị tạm giữ, tạm giam, phạm nhân, cũng như tạo hàng rào vaccine trong phòng chống việc lây nhiễm dịch bệnh, quyết tâm không để dịch bệnh lây lan trong cơ sở tạm giữ.
Truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách.
Nhà nước, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú.
Tại 1/14/89 Tôn Đức Thắng, phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m67 và có vết sẹo to vùng cổ. Và đối tượng Nguyễn Phước Lộc.
Sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại 10/239 Đà Nẵng, phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền.
Thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản. Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên.
Quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.